Hàng vạn nông dân miền Tây Nam Bộ tạm ngưng việc đồng áng để thay áo trở thành ngư dân, kiếm sống ngay trên những cánh đồng ngập nước của quê hương.
Không biết từ bao giờ, người nông dân đã nghĩ ra hàng trăm cách kiếm sống qua những mùa nước nổi.
Có lẽ cái bản tính hào sảng sáng tạo đã cho họ một niềm tin mãnh liệt, có sức người sỏi đá cũng thành cơm.
Từ thuở những bước chân đầu tiên đi mở đất phương Nam ở vùng đất này.
Đồng sâu có lưới đáy, lưới ba lớp, lưới bén, giăng câu.
Đồng cạn có đặt lợp, cất gió, gió gạt, trăm nghề, trăm cách mưu sinh, khi thiên nhiên bắt họ trở thành ngư phủ bất đắc dĩ.